Thời điểm từ tháng 5 đến tháng 10 là giai đoạn dễ bùng phát dịch sốt xuất huyết.
Như vậy là chúng ta đã sắp sửa bước vào giai đoạn cần cẩn trọng hơn đối với loại dịch bệnh này.
Và hiện tại thì các cơ quan chức năng cũng đã tăng cường vệ sinh môi trường, ngăn ngừa muỗi vằn.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo người dân vào giai đoạn cao điểm của dịch.
Nguy cơ mắc sốt xuất huyết sẽ vẫn cao nếu người dân chủ quan không đề phòng.
Sốt cao 40 độ nhiều ngày không hạ kèm theo triệu chứng đau đầu, nôn mửa.
Khi được đưa đến khám tại khoa nhi tổng hợp Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Bệnh nhi này được xét nghiệm dương tính với sốt xuất huyết.
Được biết xung quanh khu vực nhà em ở, gần như nhà nào cũng có người mắc sốt xuất huyết.
Theo báo cáo tình hình dịch bệnh của Sở Y tế Hà Nội, sốt xuất huyết đang có xu hướng gia tăng.
Trong tuần từ ngày 20 tháng 5 đến ngày 26 tháng 5, ghi nhận 83 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Tăng 64 trường hợp so với tuần trước đó.
Tính đến thời điểm hiện tại, sốt xuất huyết chưa ghi nhận bất thường.
Nhưng đây là bệnh có thể gây ra nhiều biến chứng.
Nếu thấy cơ thể nghi có dấu hiệu mắc sốt xuất huyết, bệnh nhân cần được đưa ngay đến bệnh viện.
Dịch bệnh sốt xuất huyết nổi trội là vào.
2017 thì theo như chu kỳ 2 năm của sốt xuất huyết thì năm 2019 cũng là cái năm mà có cảnh báo là dịch sốt xuất huyết sẽ tăng nhanh.
Những cái dấu hiệu của sốt xuất huyết nó sẽ diễn ra trong từ 2 đến 7 ngày.
Vấn đề thứ hai đấy là cái tính chất sốt xuất huyết, tính chất của cái sốt của sốt xuất huyết thì thường nó sốt cao li bì.
Người nó cứ mệt mỏi lừ đừ.
Hai là các cái dấu hiệu sung huyết ở trên da. Da của bé thì thường nó hay sung huyết đỏ lên, mắt nổi đỏ lên.
Theo chu kỳ, dịch bệnh này thường tăng vào các tháng mùa hè.
Do thời tiết nắng nóng và mưa nhiều là điều kiện thuận lợi cho muỗi truyền bệnh phát triển.
Người dân cần chủ động phòng tránh sốt xuất huyết bằng cách diệt bọ gậy, phun thuốc khử muỗi.
Và đặc biệt là giữ vệ sinh môi trường xung quanh sạch sẽ.